Dương Trang này, trong những ngày vừa qua thì trong ngày chúng ta đón những cái nắng rất là rực rỡ.
Tuy nhiên nhiệt độ vào lúc sáng sớm và buổi tối thì chênh lệch nhau khá là nhiều.
Buổi sáng sớm và buổi tối rất là rét.
Và trong ngày hôm nay cho đến ngày mai thì thời tiết có gì thay đổi không chị Dương Trang?
Dạ vâng, thưa chị Đinh Hạnh và quý vị khán giả thân mến.
Dự báo thì sáng sớm nay là khoảng thời gian rét nhất của đợt không khí lạnh tăng cường này.
Và mức nhiệt dự báo ở vùng núi cao là dưới 10 độ C.
Còn toàn miền thì phổ biến từ 12 đến 15 độ.
Tôi sẽ phân tích kỹ hơn, cụ thể là nền nhiệt vào 19 giờ tối qua là 20 độ.
Nhưng hiện tại đã giảm xuống chỉ còn khoảng 13 độ C.
Quý vị sẽ cảm thấy rét cóng, rét sâu nhất sẽ trùng đúng vào lúc mọi người đi làm.
Vậy nên quý vị chú ý mặc ấm để giữ gìn sức khỏe.
Theo các bác sĩ thì vùng đầu, tai, mũi, cổ, lưng, bụng, eo, hông, đầu gối và bàn chân.
Là những bộ phận luôn cần được giữ ấm.
Bởi đây là những nơi tập trung nhiều dây thần kinh và rất dễ bị nhiễm lạnh.
Vâng thưa quý vị, qua hôm nay thì miền Bắc.
Có nắng liên tục nhiều tiếng.
Và đẩy nhiệt độ buổi trưa tăng mạnh lên hơn chục độ so với sáng sớm.
Và thủ đô Hà Nội và nhiều thành phố khác lên đến mức từ 22 đến 25 độ C.
Trời ấm hẳn lên và xu hướng ấm áp vào ban ngày ở miền Bắc sẽ duy trì đến thứ năm.
Tại Hà Nội, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 26 độ C.
Từ thứ sáu thì nhiệt độ sẽ quay đầu giảm do một đợt không khí lạnh tăng cường xuống.
Trời có mưa và lạnh cả ngày.